Tiếp tục các nội dung của phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội hôm nay.
Nhiều vấn đề được cử tri quan tâm như tình hình tội phạm tín dụng đen, ùn tắc giao thông được các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên chất vấn.
Trả lời câu hỏi của đại biểu Nguyễn Thanh Thủy về vấn đề có nên thực hiện theo mô hình.
Chủ tịch tỉnh đi xe máy, bộ trưởng đi xe buýt, giám đốc sở ngành đi xe đạp để giảm ùn tắc giao thông, lại tiết kiệm ngân sách hay không?
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho rằng đây cũng là một trong những đề xuất để Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể, nếu tỉnh Hậu Giang xung phong thì Bộ Giao thông Vận tải có thể chọn làm nơi thí điểm việc chủ tịch tỉnh đi xe máy, giám đốc sở đi xe đạp.
Sau khi thí điểm là chủ tịch thì đi xe máy, cán bộ thì đi xe đạp và những đồng chí cán bộ trung ương đến địa bàn thì các anh dùng xe buýt đưa.
Thì tôi nghĩ rằng nếu mà cái mô hình ở tỉnh Hậu Giang mà tốt thì chúng tôi sẽ nghiên cứu rồi nhân rộng ra, chứ chúng ta không thể nào áp dụng đại trà.
Liên quan đến vấn nạn tín dụng đen, bảo kê, đòi nợ thuê còn phức tạp, gây bất an trong nhân dân, được đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước quan tâm.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trong 6 tháng năm 2019, lực lượng công an đã áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, làm tan rã nhiều băng nhóm.
Cụ thể là khoảng 1.400 đường dây tổ chức cho vay nặng lãi, hoạt động tín dụng đen.
Chúng tôi tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan trong phòng ngừa đấu tranh với hoạt động vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó là thực hiện cái hiệu quả cái chỉ thị 12 của Thủ tướng Chính phủ cũng đã phân công phân cấp cho các ngành.
Có trách nhiệm các địa phương.
Các đại biểu đặt vấn đề là có hay không có sự bảo kê của các lực lượng chức năng cho cái hoạt động của tín dụng đen này.
Thì cũng xin báo cáo với các vị đại biểu Quốc hội là qua cái điều tra hiện nay.
Thế thì chúng tôi chưa phát hiện có những trường hợp nào bao che bảo kê cho cái hoạt động tín dụng đen của các cái lực lượng, kể cả trong lực lượng công an.
Tại phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tham gia trả lời nhiều vấn đề của các đại biểu.
Liên quan đến câu hỏi của đại biểu Nguyễn Thị Thủy.
Về những giải pháp của chính phủ để phòng chống nạn tham nhũng vặt.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Thực hiện nghị quyết của Quốc hội và chủ trương của Trung ương, Chính phủ cũng đã đề ra nhiều giải pháp.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật, nhất là pháp luật về kinh tế, bảo đảm thống nhất rõ ràng, không trồng chéo.
Tránh tùy tiện trong quá trình thực thi công vụ, cơ quan thanh tra, tránh nhũng nhiễu, sách nhiễu.
Tuy là tham nhũng vặt nhưng mà tác dụng của nó không vặt một chút nào.
Người ta ví là những cái con đê có thể rất là cao to.
Rất là hùng vĩ, có thể là bị vỡ bất cứ lúc nào do những cái tổ mối rất là nhỏ thôi.
Rồi và cái này nó tác động, nó làm băng hoại cái đạo đức của cán bộ công chức, viên chức trong quá trình thực thi công vụ.
Nó làm xói mòn cái niềm tin của người dân, của doanh nghiệp.
Và đồng thời nó làm tăng cái chi phí không chính thức của doanh nghiệp, của người dân.
Kết luận phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá.
Qua các báo cáo của Chính phủ, báo cáo thẩm tra của Hội đồng dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội và nội dung chất vấn.
Hôm nay, bức tranh tổng thể trong việc triển khai các yêu cầu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong các nghị quyết giám sát, kết luận chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội có nhiều điểm sáng.
Nhưng vẫn còn nhiều nội dung, nhiều chỉ tiêu yêu cầu chưa đạt, chưa giải quyết rứt điểm.
Hoặc vẫn còn có những khó khăn vướng mắc cần tiếp tục có giải pháp căn cơ để triển khai khắc phục.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ, các bộ ngành liên quan tiếp tục tổ chức thực hiện hiệu quả.
Những nội dung yêu cầu tại các nghị quyết và kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.